Thưa quý vị và các bạn, hiện có rất nhiều bậc cha mẹ không đăng ký làm dịch vụ sàng lọc sau sinh cho bé.
Vì nghĩ rằng thai kỳ đã làm đầy đủ các xét nghiệm sàng lọc trước sinh.
Con sinh ra không có gì bất thường, trong gia đình cũng không có ai mắc bệnh di truyền.
Nhưng các chuyên gia đầu ngành khuyến cáo tất cả trẻ em sau khi chào đời.
Đều cần phải được kiểm tra sàng lọc sau sinh.
Vì sao lại như vậy? Câu trả lời sẽ có trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Xin kính mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Theo thống kê của Trường Đại học Y Hà Nội, mỗi năm Việt Nam có khoảng gần 1,5 triệu trẻ em chào đời.
Trong đó có khoảng hơn 40 trẻ bị dị tật bẩm sinh.
Tương đương cứ 13 phút có một trẻ mắc dị tật bẩm sinh được sinh ra.
Khoảng 1.000 đến 1.500 trẻ bị dị tật ống thần kinh, 300 đến 400 trẻ bị suy giáp bẩm sinh.
Có khoảng 15 đến 30.000 trẻ bị thiếu men G6PD và khoảng 2.200 trẻ bị bệnh tan máu bẩm sinh.
Đáng lưu ý, dị tật bẩm sinh đang là nguyên nhân khiến hơn 1.700 trẻ sơ sinh tử vong, chiếm tỷ lệ 11.
Khoảng 40.039 trẻ may mắn sống sót sau giai đoạn sơ sinh nhưng phải chịu số phận thiệt thòi suốt cuộc đời.
Đây không chỉ là nỗi đau cho trẻ mà còn là gánh nặng cho gia đình và toàn xã hội.
Tiên xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Và thưa bác sĩ, hiện nay thì có rất là nhiều bậc phụ huynh quan tâm đến việc sàng lọc cho trẻ sơ sinh.
Vậy sàng lọc sau sinh có ý nghĩa như thế nào thưa bác sĩ?
Chúng ta cũng hay quen với thuật ngữ là sàng lọc trước sinh.
Tuy nhiên là bên cạnh cái sàng lọc trước sinh thì cái sàng lọc sau sinh là cũng có ý nghĩa vô cùng quan trọng.
Đa số các sàng lọc trước sinh thì.
Chỉ dừng lại ở mức độ các bệnh lý về rối loạn về nhiễm sắc thể.
Còn sàng lọc sau sinh thì không chỉ dừng lại ở cái mức độ sàng lọc về cấp độ nhiễm sắc thể.
Có thể sàng lọc được những cái mức độ về sâu hơn, về cấp độ là về gen.
Đa số là các bệnh lý về mặt di truyền và nội tiết rồi chuyển hóa.
Đa số những cái bệnh lý và sàng lọc được sau sinh hiện tại thì nếu mình phát hiện được sớm.
Thì sẽ can thiệp ở cái giai.
Rất là sớm, giúp em bé về sau có thể phát triển rất là tốt, gần như.
vậy bác sĩ có thể chia sẻ quy trình sàng lọc sau sinh được không ạ
Quy trình sàng lọc sau sinh thì hiện tại thì mỗi một cơ sở thường thường là sẽ có một cái quy trình riêng.
Còn ở bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thì cái quy trình sàng lọc cũng khá là chặt chẽ.
Thường thường là khi mà ngay.
Khi sản phụ tới khám thai và đăng ký gói thai sản.
Đã được nhân viên y tế rồi các bạn chăm sóc khách hàng tư vấn về các gói sàng lọc sau sinh cho em bé.
Và sau khi sinh thì lại được các bác sĩ sơ sinh trực tiếp thăm khám cho trẻ.
Và tư vấn cho gia đình rõ ràng hơn về từng các mặt bệnh cần được sàng lọc.
Và vai trò ý nghĩa của từng các mặt bệnh được sàng lọc.
Ví dụ như sàng lọc bỏng gót chân, rồi sàng lọc tim bẩm sinh, sàng lọc điếc bẩm sinh. Đó. Thế thì.
Về thời điểm sàng lọc thì thời điểm tốt nhất là khoảng độ 48 đến 72 giờ sau sinh.
Thế còn trừ một số trường hợp đặc biệt, ví dụ các trẻ sinh non.
Thì có thể sàng lọc ở thời điểm muộn hơn một chút, 5 đến 7 ngày sau sinh.
Một số trường hợp ví dụ các em bé sinh cực non có thể sẽ phải sàng lọc lại ở một thời điểm nữa.
Là 1 tháng tuổi ạ.
Còn sàng lọc về điếc bẩm sinh và tim bẩm sinh thì cũng có thể sàng lọc được sau sinh 1 đến 2 ngày tuổi trước khi em bé ra viện.
Vâng, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi.
Việc kiểm tra sàng lọc sơ sinh được xem là biện pháp hữu hiệu nhất để có thể phát hiện sớm.
Kịp thời điều trị những rối loạn về thể chất tinh thần nếu có ở trẻ.
Tránh việc bệnh tiến triển tăng nặng.
Giúp trẻ phát triển bình thường, khỏe mạnh.
Tại hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, chương trình sàng lọc và chăm sóc trẻ sơ sinh được chú trọng để cho trẻ khởi đầu khỏe mạnh.
Trung tâm sơ sinh, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh quy tụ đội ngũ chuyên gia đầu ngành và hệ thống trang thiết bị hiện đại.
Có khả năng tầm soát chuyên sâu bệnh lý bẩm sinh cho trẻ trong những ngày đầu sau sinh đến những tháng đầu đời.
Bên cạnh sự chuẩn bị tốt về sức khỏe, tinh thần để chào đón con yêu chào đời.
Cha mẹ cần tìm hiểu các kiến thức về chăm sóc trẻ sơ sinh.
Sàng lọc sơ sinh được xem là chìa khóa vàng cho trẻ một khởi đầu hoàn hảo.
Bố mẹ có thể tham khảo các gói sàng lọc sơ sinh tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Để tầm soát các bệnh lý cho bé yêu từ những ngày đầu đời.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, mỗi năm trên thế giới có tới 8 triệu trẻ sau sinh mắc dị tật bẩm sinh.
Tuy nhiên, trẻ hoàn toàn có thể tránh được những hậu quả nặng nề của dị tật bẩm sinh và phát triển bình thường.
Nếu được sàng lọc sau sinh, phát hiện sớm ngay trong vòng 48 giờ đầu sau sinh.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình ngày hôm nay đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong khung giờ này.